Tại cảng Sa Kỳ, huyện Bình Sơn, tỉnh đoàn Quảng Ngãi phối hợp cùng trường Đại học Sư phạm Huế.
Tổ chức lễ trao cờ Tổ quốc tặng cho ngư dân huyện đảo Lý Sơn.
Lễ trao cờ Tổ quốc diễn ra trang trọng, thiêng liêng và đầy xúc động.
Tỉnh đoàn Quảng Ngãi và trường Đại học Sư phạm Huế đã trao tặng 3.000 lá cờ Tổ quốc.
Cho ngư dân huyện đảo Lý Sơn, những người đánh bắt xa bờ ở ngư trường Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Với tình cảm đầy tha thiết, tại lễ trao tặng, các đơn vị mong muốn những ngư dân quê hương hải đội Hoàng Sa.
Phát huy truyền thống của cha ông kiên cường bám biển, khai thác hải sản.
Và góp sức chung để bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Đoàn viên thanh niên và sinh viên trường Đại học Sư phạm Huế đã trực tiếp treo cờ Tổ quốc.
Trên những con tàu vươn khơi của ngư dân, với mong muốn được tiếp lửa cho những ngư dân trẻ.
Trong không khí đầy xúc động, nhiều ngư dân được trao tặng cờ Tổ quốc cảm động.
Trước sự quan tâm, sẻ chia của các tầng lớp nhân dân trong đất liền.
Những lá cờ Tổ quốc sẽ theo họ vươn khơi đến miền biển xa.
Tiếp sức cho ngư dân vững tâm, bền chí bám biển giữ ngư trường truyền thống.
Trong số gần 5.000 tàu thuyền đánh bắt hải sản của tỉnh Quảng Ngãi.
Hàng nghìn lao động là những ngư dân trẻ thường xuyên đánh bắt xa bờ trên các tàu thuyền công suất lớn.
Dù gặp không ít khó khăn, nhưng ngư dân Quảng Ngãi vẫn can trường bám biển, khai thác hải sản.
Do vậy, những tình cảm của đất liền với các hoạt động ý nghĩa như trao tặng cờ Tổ quốc.
Sẽ là động viên lớn, tiếp lửa cho những ngư dân trên chặng đường vươn ra khơi xa.